Nghiên cứu khoa học chưa đáp ứng được yêu cầu đặt ra. Chúng ta đều biết, tức là những cái cơ quan chức năng như là Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Khoa học Công nghệ.
Thì cũng đã ban hành những quy định về vấn đề.
Tức là đề luận văn rồi luận án tiến sĩ, đề tài nghiên cứu khoa học.
Cũng đã có những quy định.
Và cao hơn tức là hai cái bộ này thì kể cả Quốc hội.
Ví dụ như là luật giáo dục, rồi luật khoa học công nghệ.
Cũng đã đề cập đến cái chất lượng của các cái đề tài luận văn.
Đề tài luận án tiến sĩ, rồi các công trình nghiên cứu khoa học.
Mà rõ ràng thì trước hết là chúng ta khẳng định rằng.
Là các cái quy định của chúng ta cũng còn bất cập.
Và cũng có những sự thay đổi mà nó chưa đáp ứng được.
Cái đảm bảo cái chất lượng của các công trình nghiên cứu ấy.
Nhưng mà theo tôi cái quan trọng nhất là các cái cơ sở đào tạo.
Các cái cơ sở mà có cái chức năng quản lý nhà nước.
Về nghiên cứu cái đề tài này thì rõ ràng là chưa làm tốt chức năng của mình.
Vấn đề này không phải hôm nay thì giới tức là xã hội bị bàn tán.
Mà cái này đã bàn rất nhiều lần rồi.
Người ta bàn đến vấn đề chất lượng của một cái luận văn thạc sĩ.
Bàn đến cái chất lượng của luận án thạc sĩ.
Rồi bàn đến tức là các cái đề tài nghiên cứu.
Kể cả cấp cơ sở, cấp bộ rồi cấp nhà nước.
Tức là cấp quốc gia thì người ta cũng bàn nhiều rồi.
Thực ra thì trong các cái quy định hiện hành.
Của kể cả nhà nước rồi của các cái bộ.
Mà có chức năng thay mặt nhà nước để quản lý cái đó.
Thì cũng đã ban hành quy định.
Tôi lấy ví dụ như là cái đề tài luận văn, luận án tiến sĩ.
Thì bao giờ cũng cái mục đầu tiên là cái đề tài đó có cấp thiết không?
Rồi cái mới của đề tài đó là gì? Có trùng lặp với các đề tài đó không?
Thì trong quy định là có hết kể cả tính cấp thiết.
Có hết kể cả tức là có trùng lặp không?
Rồi tức là có gì mới không, tức là trong quy định thì có.
Nhưng mà trên thực tế thì các cái hội đồng.
Tôi nói là cái hội đồng.
Là xét duyệt các cái đề tài đầu vào đó.
Thì nó cũng chưa thật chặt chẽ.
Vâng ạ, chúng tôi cũng rất là băn khoăn.
Từ những cái câu chuyện mà chúng ta đang phân tích.
Là những cái câu chuyện mà trong thời gian vừa qua dư luận rất là quan tâm.
Chúng ta nhìn nhận như thế nào về trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước?
Trong việc thực hiện các quy định hiện nay?
Có lẽ trước hết thì cái gốc của nó là mỗi một cơ sở đào tạo.
Mỗi một cái cơ sở mà quản lý nhà nước về nghiên cứu khoa học.
Cũng như là bản thân mỗi nhà khoa học.
Phải tự nghiêm khắc với chính mình.
Đấy là cái xuất phát từ cái nhận thức.
Anh phải thấy cái đó là làm cái gì cũng phải đến nơi đến chốn.
Mà trong lĩnh vực khoa học càng phải một cách nghiêm túc.
Đấy là cái đầu tiên.
Cái thứ hai, từ cái nhận thức đúng đắn.
Thì mới dẫn đến buộc lòng chúng ta phải rà soát lại.
Tất cả những quy trình, quy định hiện có.
Tôi nói cũng như ban đầu tôi nói.
Thí dụ là khi xét ra đề tài luận văn, luận án.
Rồi đề tài nghiên cứu khoa học.
Thì cái yếu tố đầu tiên là cái tính cấp thiết.
Có cấp thiết thật không?
Tính cấp thiết thật không?
Cấp thiết về mặt lý luận thế nào?
Tính cấp thiết về mặt thực tiễn ra sao?
Và cái điểm mới của đề tài này.
So với công trình đã công bố là cái gì?
Thì đấy là hai cái tiêu chí đầu tiên.
Để mà xét duyệt một cái đề tài.
Rồi từ đó chúng ta phải hoàn thiện tất cả các cái khâu khác.
Tôi nói ví dụ là.
Sau khi quá trình nghiên cứu.
Thì sản phẩm anh đâu?
So với đúng cái
Đăng ký chưa?
Có thật sự là sản phẩm mới không?
Cái khâu nghiệm thu như vậy.
Từ những cái câu chuyện mà chúng ta vừa trao đổi vừa rồi.
Rõ ràng là các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng cần có một cái sự nhìn nhận lại.
Theo ông thì bây giờ chúng ta sẽ phải có một cái cơ chế giám sát đánh giá như thế nào?
Để đảm bảo cái tính công khai minh bạch.
Trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học.
Các cơ quan chức năng phải tăng cường cái kiểm tra, giám sát.
Bất cứ một lĩnh vực nào.
Không có kiểm tra giám sát.
Thì rõ ràng là không được.
Mọi mặt đều thế.
Thì kể cả tôi nói ví dụ như.
Luận án, luận văn, luận án tiến sĩ.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo.
Phải tăng cường cái kiểm tra giám sát mạnh hơn nữa.
Về các đề tài nghiên cứu khoa học.
Thì Bộ Khoa học Công nghệ.
Và các cái cơ quan có chức năng.
Mà nghiên cứu khoa học thì phải tăng cường.
Cái kiểm tra kiểm soát hơn nữa.
Và đi theo đó là chế tài.
Tôi nói thí dụ như trong luật đã quy định rồi.
Nghiên cứu sinh.
Mà không đảm bảo cái mới.
Tức là khi thẩm định.
Kể của các chức năng không đảm bảo.
Thì dứt khoát phải ra quyết định.
Là thu hồi cái luật.
Bằng đã cấp là cho mặc dù tiến sĩ.
Phải thu hồi bằng.
Đồng thời phải đền tiền cho nhà nước.
Và ra một quy định chặt chẽ nữa.
Anh đã sai phạm ở đây.
Không cho nghiên cứu tiếp nữa.
Các đề tài khoa học cũng vậy.
Tức là vấn đề chế tài.
Phải xử lý thật nghiêm.
Thì mới dẫn đến cái tình trạng là.
Ta không thể làm ẩu được.
Bản thân mỗi nhà nghiên cứu.
Mỗi nghiên cứu sinh.
Đều phải ý thức rất rõ.
Về trách nhiệm của mình.
Cũng như là có một.
Như ông nói là có sự tự trọng.
Và biết rằng là cái trách nhiệm của mình.
trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học
Là gì đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin cảm ơn ông.
Đã dành thời gian.
Cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn ông.
Với những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Thưa quý vị.
Bộ Tài chính đề xuất chính phủ.
Gia hạn thời gian nộp thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Là một trong những chính sách đáng chú ý.
Sẽ có trong cụm tin chính sách sau đây.
Bộ Tài chính đề xuất chính phủ.
Gia hạn thời gian nộp thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Thời gian gia hạn nộp thuế.
Của kỳ tính thuế trên.
Được thực hiện chậm nhất.
Đến ngày 20 tháng 11 năm 2022.
Tổng cộng số tháng được gia hạn.
trong hai năm
Kỳ nộp thuế.
Từ tháng 6 đến tháng 9 lên đến 10 tháng.
Với số tiền thuế lên đến 20.000 tỷ đồng.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội.
Tổ chức chạy nhiều đoàn tàu Hà Nội Đồng Hới.
Trong tháng 5.
Để phục vụ nhu cầu du lịch Quảng Bình.
Của hành khách trong dịp cuối tuần.
Cụ thể, ngoài 4 đôi tàu khách thống nhất.
và trả khách tại Quảng Bình.
Chạy thêm các tàu se 17, qb 1, qb 2.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC cho biết.
Vec đã phê duyệt và phát hành hồ sơ mời thầu.
Lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí điện tử không dừng.
Từ ngày 5 tháng 5 năm 2022.
Dự kiến sẽ đóng thầu vào ngày 25 tháng 5 năm 2022.
Và hoàn thành lựa chọn nhà thầu.
Từ ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Sau khi hoàn thành lựa chọn nhà thầu.
Vec sẽ yêu cầu nhà thầu lắp đặt ngay.
Để giữa tháng 8 năm 2022.
Sẽ đưa vào khai thác hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Cho tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Và thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Cuối quý 3 năm 2022 sẽ khai thác thu phí không dừng.
Trên toàn bộ các tuyến cao tốc VEC đang khai thác.
tiếp theo chương trình an ninh ngày mới mời quý vị
Cùng chúng tôi điểm qua các nội dung đáng chú ý.
Có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, báo Công an Nhân dân trong mục.
Chống diễn biến hòa bình có bài viết.
RSF lại phớt lờ sự thật.
Chỉ rõ sự xuyên tạc, suy diễn về tình hình tự do báo chí ở nước ta.
Là một chiêu trò luôn được một số tổ chức đối tượng cực đoan.
Thiếu thiện trí với Việt Nam sử dụng.
Một trong số đó là tổ chức phóng viên không biên giới RSF.
Bài viết chỉ rõ, trong bảng xếp hạng thường niên về tự do báo chí.
Ngày 3 tháng 5 năm 2022 của RSF có vu cáo rằng.
Các phóng viên và blogger độc lập thường bị bỏ tù.
Tổ chức này còn bênh vực cổ súy cho một số hội nhóm cá nhân.
Lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí để chống phá Việt Nam.
Như nhóm Báo Sạch, Hiệp hội Nhà báo độc lập Việt Nam.
Đây không phải lần đầu tiên RSF đưa ra báo cáo dựa trên.
Những thông tin sai sự thật, không có cơ sở và có dụng ý xấu.
Những luận điệu xuyên tạc của RSF.
Thực chất là trò bồn cũ soạn lại, mục đích nhằm bôi đen hiện thực.
Vẽ ra bức tranh tối màu về tình hình tự do báo chí.
Để đả phá Đảng, Nhà nước Việt Nam, hạ thấp uy thế, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Theo lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng năm nay.
Tuy cơ bản giữ ổn định nhưng có một số điều chỉnh mới.
Nhằm giảm áp lực thủ tục hành chính cho các trường phổ thông.
Và đảm bảo quyền lợi tối đa cho thí sinh.
Một trong những thay đổi là thí sinh sẽ đăng ký tất cả nguyện vọng.
Theo mọi phương thức lên hệ thống chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và chỉ trúng tuyển một nguyện vọng cao nhất.
Thông tin đăng tải trên báo Lao động.
Theo thông tin, số liệu cập nhật đến 17 h ngày bảy tháng 5.
Đã có trên 680.268 thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông trực tuyến thành công.
Trong đó có 135.000 thí sinh đăng ký dự thi chỉ để xét tốt nghiệp, chiếm khoảng
Trên 7.188 thí sinh dự thi chỉ để xét tuyển đại học, chiếm trên 1%.
Thí sinh dự thi vừa để xét tốt nghiệp trung học phổ thông, vừa sử dụng kết quả xét tuyển đại học.
Có 537.000, chiếm gần 79%.
Có 52% thí sinh chọn bài thi tổ hợp khoa học xã hội, gồm các môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Thí sinh chọn bài thi khoa học tự nhiên, gồm các môn vật lý, hóa học, sinh học.
Thí sinh sẽ tiếp tục được đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông theo hình thức trực tuyến đến 17 h ngày 13 tháng 5.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin, quá trình cơ cấu lại nền kinh tế Việt Nam đã đạt những kết quả tích cực.
Song trước bối cảnh hậu Covid-19 và những diễn biến khó lường của tình hình thế giới, vẫn còn nhiều việc phải làm.
Báo Kinh tế và Đô thị dẫn lời Phó trưởng ban Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp Nguyễn Hồng Long.
Mục tiêu đạt khoảng 1,3 đến.
năm triệu doanh nghiệp hoạt động vào năm 2025 là một quyết tâm lớn của chính phủ.
Để mang lại những đột phá mới trong tái cấu trúc nền kinh tế giai đoạn tới.
Cần tiếp tục cơ cấu lại, đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Về phát triển kinh tế tư nhân cũng cần lưu ý, bao gồm việc rà soát toàn bộ các nghị định, văn bản pháp luật liên quan.
Để ban hành văn bản hướng dẫn, tháo gỡ vướng mắc khó khăn theo thẩm quyền, bảo đảm rõ ràng, minh bạch, khả thi trong triển khai thực hiện.
Cũng trên báo Kinh tế và Đô thị thông tin, trong quý 1 năm nay, giá nhà tiếp tục tăng bình quân 3% so với thời điểm cuối năm 2022.
Riêng thị trường Hà Nội ghi nhận mức tăng cao hơn bình quân ở mức từ 4 đến 5.
Giá nhà tăng nhanh khiến cho nỗi lo của nhóm người thu nhập thấp, trung bình tăng theo.
Ước mơ được sở hữu căn nhà để an cư ngày càng trở nên khó khăn hơn.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Việt Nam Nguyễn Văn Đính.
Cho biết, trong quý 1 năm nay, giá nhà vẫn giữ tốc độ tăng cao, nhưng tỷ lệ thanh khoản lại tăng không tương xứng.
Do giá mặt bằng chung của thị trường đã tăng quá cao, không phản ánh đúng giá trị thực.
Trong khi đó, nhà đầu tư tính được giá trị ở mức độ nào phù hợp thì mới đầu tư.
Người có nhu cầu thực cũng không mua những sản phẩm đã bị thổi giá cao, dẫn đến tình trạng hấp thụ thấp.
Thiếu hụt nguồn cung sẽ tiếp tục diễn ra và người thu nhập thấp sẽ càng lo lắng hơn về cơ hội được sở hữu nhà.
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những nội dung chính đã được phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Hai bị can Diêm Đăng Thanh, giám đốc Bệnh viện Quân y 110, Ngô Mạnh Trí, hiệu trưởng trường cao đẳng Y Dược ASEAN.
Do có liên quan đến những sai phạm trong việc đào tạo và cấp bằng cao đẳng điều dưỡng của trường cao đẳng y dược ASEAN.
Đã bị cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng bắt tạm giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chỉ trong vòng 16 giờ, công an các huyện Điện Biên, Mường Nhé phối hợp với các lực lượng chức năng của tỉnh Điện Biên.
Đã triệt phá thành công hai chuyên án ma túy, bắt hai đối tượng, thu giữ 8 bánh heroin và 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội tổ chức chạy nhiều đoàn tàu Hà Nội Đồng Hới trong tháng 5.
Để phục vụ nhu cầu du lịch Quảng Bình của hành khách dịp cuối tuần.
Cụ thể, ngoài 4 đôi tàu khách thống nhất se 1, se 2, se 3, se 4.
Se 5, Se 6, Se 7, Se 8 có đón trả khách tại Quảng Bình, chạy thêm các tàu Se 17, QB1 và QB2.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC cho biết sau khi hoàn thành lựa chọn nhà thầu.
Vec sẽ yêu cầu nhà thầu lắp đặt ngay để giữa tháng 8 năm 2022 sẽ đưa vào khai thác hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Cho tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình và thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
cuối quý ba năm hai nghìn hai mươi
2022 sẽ khai thác thu phí không dừng trên toàn bộ các tuyến cao tốc VEC đang khai thác.